Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các đại biểu.
Ban chấp hành Hội đồng Hòa bình Thế giới và các đại biểu đến Việt Nam.
Để tham dự hội nghị Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự giúp đỡ quý báu.
Mà Hội đồng Hòa bình Thế giới và các tổ chức, quốc gia thành viên đã dành cho Việt Nam.
Trong nhiều thập niên đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam là dân tộc đã trải qua nhiều cuộc chiến tranh.
Nên hiểu rất rõ giá trị của hòa bình.
Việt Nam luôn coi bảo vệ hòa bình là mục tiêu hàng đầu.
Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn ủng hộ, tạo điều kiện để các tổ chức nhân dân Việt Nam.
Trong đó có Ủy ban Hòa bình Việt Nam, tham gia và đóng góp tích cực.
Vào các hoạt động của phong trào hòa bình thế giới.
Chủ tịch Hội đồng Hòa bình Thế giới, bà Socorro Gomer cảm ơn Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị ban chấp hành Hội đồng Hòa bình Thế giới, đồng thời.
Đánh giá cao truyền thống yêu nước nồng nàn, tinh thần yêu chuộng hòa bình của nhân dân Việt Nam.
Bà Socorro Gomer cho biết, các thành viên tham gia hội nghị tại Việt Nam lần này.
Dù đến từ nhiều nơi khác nhau trên thế giới, nhưng tất cả đều có mục tiêu chung là vì hòa bình.
Một giá trị mà Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị anh hùng của dân tộc Việt Nam.
Đã dành cả đời để phấn đấu.